Mới đây, Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Tây Ninh vừa tiếp nhận một nữ bệnh nhân 58 tuổi đã phải chịu đựng tình trạng đau tai, ủ tai, chảy mủ tai phải, tái đi tái lại nhiều lần chỉ vì viêm tai từ nhỏ, tuy nhiên không điều trị triệt để.
Đến phòng khám tai mũi họng tại bệnh viện, sau quá trình thăm khám, bác sĩ đã tiến hành nội soi, phát hiện bệnh nhân bị viêm tai giữa và thủng màng nhĩ bên phải.
Hòm nhĩ đọng nhiều mủ đục chảy ra ngoài qua lỗ thủng nhĩ.
Các bác sĩ đã rửa mủ tai qua nội soi và điều trị tích cực cho người bệnh.
Trải qua thời gian dài điều trị nội khoa có đáp ứng, tuy nhiên vẫn tái phát do lỗ thủng khá rộng.
Bác sĩ đã đề xuất phương án điều trị triệt để tránh tái phát bằng phẫu thuật và nhĩ.
Để khảo sát toàn diện tình trạng tai, bệnh nhân được chỉ định chụp các lớp vi tính tai, xương chũm và đo thính lực.
Ngay khi có kết quả, các bác sĩ tiến hành hội trần đánh giá và thống nhất chỉ định phẫu thuật.
Mở sa bao và nhĩ là phương án điều trị tối ưu trước tình trạng tai hiện tại của bệnh nhân.
Dưới kính hiển vi, ekip phẫu thuật đã lần lượt bộc lộ vùng xương trũm, tiếp cận và làm sạch các tổ chức viêm nhiễm, bảo tồn chuỗi xương con.
Sau đó, các bác sĩ tiến hành vá nhĩ phải bằng phương pháp với mảnh ghép là cân cơ thái dương.
Cuộc phẫu thuật đã kết thúc thành công sau khoảng 2 giờ.
Sau phẫu thuật 6 ngày, bệnh nhân đã được chăm sóc vết mổ ổn định, sức khỏe hồi phục tốt, đã được xuất viện và hẹn tái khám.
Theo các bác sĩ, tai giữa là một bộ phận quan trọng trong cấu tạo của tai, đảm nhiệm vai trò nhận biết và dẫn truyền âm thanh.
Chính vì thế, khi tai giữa bị viêm hay tổn thương sẽ ảnh hưởng không nhỏ tới thính lực, thậm chí nhiễm trùng lan vào não, ảnh hưởng đến tính mạng.
Viêm tai giữa là một tình trạng bệnh lý có thể xảy ra bất cứ đối tượng nào, nhưng trẻ là đối tượng dễ mắc hơn cả.
Nếu tình trạng viêm tay giữa kéo dài trên 12 tuần mà đáp ứng kém hoặc không đáp ứng với điều trị thì được coi là viêm tai giữa mãn tính.
Tình trạng này sẽ phức tạp và khó điều trị dứt điểm, có thể gây ra rất nhiều biến chứng nguy hiểm.
Có nhiều nguyên nhân dẫn tới tình trạng này, trong đó viêm tai giữa mãn tính thủng màng nhĩ là hay gặp nhất.
Viêm tai giữa mãn tính là tình trạng viêm và chảy mù ở niêm tai giữa kéo dài.
Bên cạnh đó, người bệnh sẽ bị giảm thính lực và kèm theo các biến chứng khác như polyp tai.
Và một số bệnh nhiễm trùng khác.
Viêm tai giữa mãn tính được chia làm hai loại.
Loại thứ nhất là viêm tai giữa mãn tính mủ.
Biểu hiện thường gặp đó là chảy mủ ở tai, mù thương đặc hoặc loãng, có thể bị vón cục màu vàng hoặc xanh.
Đôi khi mủ sẽ có lẫn cả máu, có mùi hôi thối.
Người bệnh sẽ cảm thấy ủ tai, chóng mặt, choáng váng đầu.
Loại thứ hai là viêm tai giữa mãn tính mủ nhầy, là tình trạng niêm mạc tai giữa bị tổn thương.
Làm cho các tuyến nhầy quá phát và tăng tiết tạo thành các chất mủ nhầy không thối.
Người bệnh có thể nhận biết viêm tai giữa mãn tính thông qua các dấu hiệu như chảy mù đặc ở tai.
Đôi khi gặp mủ kéo dài thành sợi và gia tăng lượng mủ tiết sau mỗi đợt viêm mũi, tai, họng, điếc dẫn truyền.
Triệu chứng nhận biết viêm tai giữa mãn tính, thủng màng nhĩ bao gồm.
Khi gặp viêm tay giữa mãn tính thủng màng nhĩ, người bệnh sẽ có thể gặp một số triệu chứng bao gồm.
Thứ nhất, nghe kém với mức độ tăng dần lên.
Tùy thuộc vào các yếu tố như lỗ thủng to hay bé, thời gian bệnh, số lần tái phát, tổn thương chuỗng xương tai.
Tình trạng này thường rất khó nhận biết và chỉ được phát hiện chính xác thông qua đo thính lực.
Vì người bệnh vẫn có thể nghe bình thường bên ngoài còn lại.
Thứ hai, chảy dịch từ tai giữa ở ống ngoài tai.
Dịch chảy ra ngoài thường có đặc điểm như trong hoặc trắng đục.
Có màu vàng xanh, có thể lẫn máu, có mùi hoặc không có mùi.
Biểu hiện tiếp theo đó là chóng mặt, ủ tai do viêm tai giữa ảnh hưởng đến hệ thống thần kinh, giữ thăng bằng của cơ thể.
Biểu hiện cuối cùng đó là ở giai đoạn nặng.
Bệnh nhân có thể gây ra một số biến chứng như mất thăng bằng, viêm mảng não với các triệu chứng như nôn, buồn nôn, cứng cổ, đau đầu.
Nguyên nhân gây viêm tai giữa mãn tính thủng nhĩ bao gồm.
Viêm tai giữa mãn tính thủng nhĩ có thể do một số nguyên nhân sau đây.
Viêm tay giữa cấp.
Viêm tay giữa mắt tính do viêm tay giữa cấp phát triển thành một trong những nguyên nhân thường gặp, nhất là ở trẻ em.
Tình trạng này thường xảy ra sau khi trẻ bị viêm đường hô hấp trên như viêm va, viêm họng, viêm amidan, viêm xoang.
Nếu không được điều trị hoặc điều trị không dứt điểm sẽ bị ứ dịch ở trong tai, gây ra căng tức và thủng màng nhĩ.
Viêm tay giữa cấp hoại tử cũng có thể tiến triển thành viêm tay giữa mãn tính do vi khuẩn có độc lực quá mạnh hoặc miễn dịch bị suy yếu.
Tình trạng này diễn ra nhanh khiến cho màng nhĩ thủng rộng, rất khó tự lành, có thể dẫn tới viêm tay giữa mãn tính thủng nhĩ.
Có thể do sự cố chấn thương khi dùng dụng cụ lấy ráy tai khiến cho dụng cụ vào sâu bên trong gây ra thủng màng nhĩ.
Nếu lỗ thủng nhỏ sẽ tự lành, ngược lại nếu lỗ thủng màng nhĩ quá lớn sẽ rất khó tự lành được và gây ra biến chứng viêm tai giữa mãn tính.
Trong nhiều trường hợp, màng nhĩ hoàn toàn có thể điều trị khỏi và được chẩn đoán sớm và điều trị kịp thời.
Tuy nhiên, tình trạng viêm tai giữa mãn tính thủng nhĩ kéo dài sẽ dẫn tới rất nhiều biến chứng nguy hiểm như.
Suy giảm thính lực là biến chứng phổ biến nhất khiến người bệnh gặp rất nhiều khó khăn trong sinh hoạt, gây ra tâm lý tự ti, mặc cảm.
Thủng màng nhĩ chính là cơ hội cho vi khuẩn xâm nhập vào sâu bên trong tai có thể dễ dàng hơn, đồng thời lan ra các bộ phận xung quanh, gây ra điếc vĩnh viễn, thậm chí có thể gây ra tử vong.
Trong thời gian điều trị viêm tai giữa mãn tính thủng màng nhĩ, bên cạnh việc tuân thủ theo phác đồ điều trị bằng thuốc nội khoa, người bệnh cũng cần phải lưu ý những điểm sau đây.
Không để nước vào trong tay khi tắm gội.
Không nên đi bơi trong thời gian điều trị bệnh.
Hạn chế cho trẻ bú nằm vì có thể khiến cho sữa vào tai, nhiễm trùng sẽ nặng hơn.
Tránh những nơi ồn ào, âm thanh quá lớn.
Nên nghỉ ngơi nhiều hơn, sinh hoạt lành mạnh, tránh căng thẳng đầu óc.
Vệ sinh tay hàng ngày để tránh lây lan viêm nhiễm ống tai.
Tuyệt đối không dùng tăm bông hoặc vật cứng để lấy giấy tay, ngoài tai đưa ra mủ ra ngoài.
Tuyệt đối không được tự ý bôi thuốc, đắp dân gian theo truyền miệng có thể khiến cho tình trạng nhiễm trùng trở nên trầm trọng hơn.
Người bệnh cũng cần để bổ sung dinh dưỡng hợp lý, cân bằng, thực đơn giàu vitamin và khoáng chất như vitamin A, vitamin C, vitamin E và kẽm.
Dự phòng bệnh tái phát.
Khi đợt cấp đã điều trị ổn định, người bệnh cần phải có những biện pháp dự phòng tránh tái phát.
Và điều quan trọng đầu tiên đó là phải giữ cho tay được khô.
Hạn chế nước vào tai, có thể sử dụng nút bông hoặc núm tai để bảo vệ khi tắm gội hoặc khi đi bơi.
Người bệnh cũng cần phải hạn chế ngoái tai, sử dụng chung đồ vệ sinh tai đối với người hoặc lấy giấy tai ngoài nơi cắt tóc.
Các thói quen này rất dễ dẫn tới viêm ống ngoài tai. Nếu không điều trị kịp thời, tổn thương có thể qua lỗ thủng màng nhĩ gây ra viêm tai giữa tái phát.
Khi có biểu hiện viêm mũi họng, bạn cũng cần phải đi khám bác sĩ ngay để được tư vấn điều trị sớm. Tai mũi họng liên quan mật thiết với nhau qua vòi nhĩ.
Do đó, bệnh lý mũi họng có thể là biến chứng của viêm tai giữa nếu không được điều trị và phát hiện kịp thời.
Vậy, bác sĩ chẩn đoán viêm tai giữa mãn tính bằng cách nào?
Bác sĩ chẩn đoán viêm tai giữa mãn tính bằng cách kiểm tra tai thông qua các xét nghiệm cận lâm sàng như.
Cấy dịch tai, xét nghiệm vi khuẩn gây bệnh, có thể có phác đồ điều trị kháng sinh cho phù hợp.
Chụp CT scan đầu hoặc xương trũm, xác định phạm vi mức độ nhiễm trùng.
Đo thính lực, đánh giá khả năng nghe.
Chụp mri trong trường hợp nghi ngờ có biến chứng sọ não hoặc thái dương.
Viêm tai giữa mãn tính cần được chẩn đoán và phân biệt với các tình trạng.
Nhọt, viêm ống tai ngoài, viêm tấy hạch hoặc tổ chức liên kết sau tai.
Viêm tay giữa cấp tính, viêm tay giữa sau lao phổi, viêm tay giữa do xoắn khuẩn bệnh giang mai.
Để phòng ngừa viêm tai giữa mãn tính, cần.
Điều trị tích cực viêm tai giữa cấp tính, vì viêm tai giữa cấp tính có thể trở thành viêm tai giữa mãn tính gây ra thủng màng nhĩ.
Tránh việc dùng thuốc kháng sinh không đúng liều lượng.
Điều trị dứt điểm các nguyên nhân gây ra viêm tai giữa có thể do sâu răng, viêm mũi, viêm xoang, vẹo vách ngăn.
Các bệnh lý về viêm mũi họng, viêm họng, viêm amidan.
Bệnh viêm tay giữa lâu ngày có thể gây ra thủng màng nhĩ.
Vì vậy, khi bị nhiễm trùng, các chất lỏng tích tụ sau màng nhĩ sẽ tạo ra áp lực.
Khiến màng nhĩ bị vỡ ra, ảnh hưởng nghiêm trọng tới khả năng nghe của người bệnh.
Nếu không được điều trị kịp thời, người bệnh có thể bị điếc vĩnh viễn.
Do đó, người bệnh cần phải tuyệt đối không được chủ quan ngay khi có những biểu hiện của bệnh viêm tai.
Cần để đến ngay bệnh viện tai mũi họng để được bác sĩ chuyên khoa thăm khám, có phác đồ điều trị phù hợp.
Ngăn ngừa biến chứng có thể xảy ra.